Thưa quý vị, sau trận mưa lớn vào ngày hôm nay, nhiều tuyến đường tại Hà Nội đã bị ngập sâu ở một số quận nội thành như là Cầu Giấy, Ba Đình, Thanh Xuân, Hoàn Kiếm, Hà Đông.
Ùn tắc, khó di chuyển và thậm chí là nhiều xe đã bị chết máy do bị ngập ở trong nước.
Trên tuyến đường Nguyễn Xiển, đường cũng không khác gì sông. Ngập sâu khiến nhiều phương tiện di chuyển một cách khó khăn.
Nhiều phương tiện cố tình đi dẫn đến chết máy giữa đường như thế này.

lực lượng chức năng đã có mặt kịp thời để phân làn phân luồng và hướng dẫn các phương tiện di chuyển

tắc toàn phần như thế này thì ảnh hưởng nặng nề quá bây giờ xe muộn giờ hết rồi mà chẳng về được
Chết máy, đang chờ cứu hộ đến.

từ chiều nay thì nhiều tuyến đường phố của hà nội đã ngập ống cục bộ
về lên nhiều tuyến đường ách tắt trong cái nhà của phóng viên thì tại tuyến đường học quốc việt đã tắt tài như thế này rồi
Các phương tiện di chuyển. Tuy nhiên, tại nhiều tuyến đường vẫn xảy ra tình trạng ùn tắc cục bộ. Ôi, tắc toàn phần như này thì ảnh hưởng nặng nề quá, bây giờ xe muộn giờ hết.
Rồi mà chẳng về được. Thưa quý vị và các bạn, theo ghi nhận của chúng tôi, ngay sau khi cơn mưa đầu giờ chiều nay thì nhiều tuyến đường phố của Hà Nội đã ngập úng cục bộ, gây lên nhiều cái tuyến đường ách tắc. Theo ghi nhận của phóng viên thì tại tuyến đường Hoàng Quốc Việt đã tắc dài như thế này rồi. Vì vậy nhiều người dân khi di chuyển nên lựa chọn những tuyến đường nào phù hợp, tránh những việc ùn tắc để không mất thời gian cũng như là gây nên những sự cố đáng tiếc có thể xảy ra.
Nhiều nhà dân nước cũng tràn vào tận nhà.
Thậm chí nhiều tòa nhà có hầm cũng chìm trong nước như thế này.
Cơ quan khí tượng cho biết.
Từ đêm ngày 29 đến đêm ngày 30 tháng 5, vùng núi và Trung du Bắc Bộ hứng thêm một đợt mưa mới với lượng 80 đến 120 mm trên đợt, có nơi trên 150 mm.
Hà Nội và các tỉnh, thành phố Đồng bằng Bắc Bộ cũng xuất hiện mưa rào và dông, cục bộ có mưa to.
Vì vậy vào sáng mai, ngày thứ hai đầu tuần, mưa vẫn có thể xảy ra.
Người dân cần chuẩn bị cho những lộ trình của mình được an toàn.
Thưa quý vị, trên đường lên khu du lịch thị trấn Tam.
Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc, một xe khách chở 30 người đã mất lái đâm vào ta luy đường.
Rồi rơi xuống vực khiến hai người bị thương được đưa đi cấp cứu.
Vụ tai nạn này vừa mới xảy ra vào 15 h 45 chiều nay.
Tại hiện trường, chiếc xe đã bị lật ngang nằm cách mặt đường khoảng 3-4 mét.
Thời điểm này trên xe có 30 người, trong đó có một lái xe, một phụ xe.
Nhận được thông tin, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã tổ chức lực lượng cứu hộ cứu nạn.
Bảo vệ hiện trường.
Đưa người bị thương đi cấp cứu và điều tra giải quyết vụ tai nạn nghiêm trọng này.
Phân luồng giao thông để đảm bảo tuyến đường lên thị trấn Tam Đảo được thông suốt.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do lái xe tự gây tai nạn.
Thông tin mới nhất liên quan đến đường dây cho vay nặng lãi theo hình thức tín dụng đen xuyên quốc gia.
Do đối tượng người Trung Quốc là Liu Zhanyang sinh năm 1992.
Sống tại quận Cầu Giấy, Hà Nội điều hành tại Việt Nam.
Ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội đã khởi tố vụ án.
Theo tài liệu điều tra, vào khoảng năm 2017, Liu Zhanyang quen biết với Li.
Đến tháng 6 năm 2019, Ly đã thuê Yang làm việc tại một công ty con trong hệ thống của Ly.
Có trụ sở đặt tại phường Cổ Nhuế 2, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Với nhiệm vụ là quản lý điều hành các bộ phận tại Việt Nam.
Để vận hành phần mềm cho vay nặng lãi với tên gọi là Ovay.
Đến tháng 3 năm 2020, Ly yêu cầu Yang bàn giao lại việc quản lý phần mềm Ovay cho đối tượng khác.
Cả hai đối tượng này bàn bạc thống nhất đổi tên công ty.
Thành công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ thông tin Upay Việt Nam cho Yang làm giám đốc.
Bước đầu làm rõ có khoảng 1 triệu tài khoản khách hàng đăng nhập vào hệ thống 3 app cho vay của đường dây trên.
Với dòng tiền giao dịch lên tới hàng nghìn tỷ đồng.
Tính đến thời điểm hiện tại, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã bắt khẩn cấp 21 đối tượng.
Trong đó có 5 đối tượng bị bắt về hai hành vi là cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự và cưỡng đoạt tài sản.
Sáu đối tượng còn lại bị bắt về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Tiếp tục thông tin liên quan đến vụ việc hai tài xế xe container cầm dao đuổi chém tài xế xe tải ben trên quốc lộ 51.
Chiều nay, Công an phường An Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai cho biết đơn vị đang tiến hành xác minh làm rõ vụ việc.
Cụ thể vào trưa ngày hôm nay, tài xế xe tải ben và tài xế xe container đang chạy trên quốc lộ 51.
Thì xảy ra xích mích lời qua tiếng lại, cho rằng tài xế xe tải ben phóng nhanh vượt ẩu nên hai bên đã xảy ra xô xát.
Đoạn clip ghi lại hình ảnh tài xế xe tải ben bị hai tài xế xe container dùng dao tấn công.
Rất may, tài xế xe container dùng sống dao đánh chứ không đâm chém.
Vụ việc đã khiến người dân hai bên đường hoảng sợ. Nguyên nhân vụ việc đang được lực lượng công an xác minh làm rõ.
Một vụ khai thác cát sông trái phép tại khu vực cửa sông Hàm Luông, Thủy Phận, xã Thạnh Hải, tỉnh Bến Tre vừa bị lực lượng chức năng bắt quả tang.
Các phương tiện bị bắt quả tang bao gồm tàu hút biển kiểm soát SG 7791, tàu sắt BTR 7277 và tàu đẩy biển kiểm soát.
Tổng số cát do các đối tượng hút trộm tại thời điểm bị phát hiện bắt quả tang là 16,6 mét khối.
Chủ cả ba phương tiện trên đều không xuất trình được các loại giấy tờ có liên quan đến việc cấp phép khai thác cát.
Thưa quý vị, 2 tiếng đồng hồ mưa lớn vào chiều ngày hôm nay đã khiến cho các quận nội thành tại Hà Nội bị ngập sâu, giao thông đình trệ.
Nhiều tuyến đường như là Nguyễn Xiển hay Khuất Duy Tiến đã ghi nhận nhiều điểm ngập khiến giao thông trở nên hỗn loạn.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia ghi nhận quận Cầu Giấy mưa to nhất với lượng.
Gần 170 mm trong vòng 2 giờ. Tiếp theo là Tây Hồ 150 mm, Hoàng Mai 120 mm, các quận Nam Từ Liêm, Thanh Xuân, Ba Đình và huyện Thanh Trì lượng mưa trên 100 mm.
Nguyên nhân mưa là tác động của rãnh áp thấp có trục đi qua Bắc Bộ, vốn gây mưa trong nhiều ngày nay ở miền Bắc.
Tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác, sáng ngày hôm nay, Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Khánh Hòa phối hợp với Chi đoàn Sở Tài nguyên và Môi trường.
Và Chi đoàn Viện Hải Dương học Nha Trang tổ chức chương trình thăm tặng quà.
Cho trẻ em có hoàn cảnh khó khăn đang học lớp học tình thương tại phường Vĩnh Phước, thành phố Nha Trang.
Đoàn đã tổ chức trao tặng 45 suất quà gồm sách vở, dụng cụ học tập với tổng giá trị 30 triệu đồng cho các em nhỏ có hoàn cảnh khó khăn.
Đang theo học lớp học tình thương tại nhà văn hóa tổ dân phố 19, Trường Phúc, Vĩnh Phước, Nha Trang.
Sau đó các em sẽ được đi tham quan Viện Hải Dương học Nha Trang.
Đây là hoạt động có ý nghĩa nằm trong chiến dịch tình nguyện hè của Đoàn Thanh niên Công.
An tỉnh đối với công tác từ thiện xã hội hướng tới trẻ em nhằm động viên tinh thần cho các em vượt qua khó khăn, yên tâm học được.
Thưa quý vị, nhặt được tài sản do người dân đến làm thủ tục cấp hộ chiếu bỏ quên.
Trung tá Phạm Thị Ánh, cán bộ tiếp dân, phòng quản lý xuất nhập cảnh công an thành phố Hải Phòng đã ngay lập tức tìm và trao trả toàn bộ tài sản cho người bị mất.
Trong lúc làm nhiệm vụ tiếp dân.
Trung tá Phạm Thị Ánh, cán bộ tiếp dân phòng quản lý xuất nhập cảnh công an thành phố Hải Phòng đã nhặt được một chiếc ví của người dân bỏ quên.
Qua kiểm tra sơ bộ, trong ví có một số giấy tờ cá nhân và số tiền hơn 10 triệu đồng tiền Việt Nam, 200 đô la Mỹ và 2.000 tiền Đài Loan.
Thiếu tá Phạm Thị Ánh đã báo cáo chỉ huy đội và lãnh đạo đơn vị niêm phong tài sản và xác minh thông tin tìm chủ nhân của chiếc ví.
Nghĩa là khi hết giờ tiếp dân thì là tôi có kiểm tra lại các giấy tờ ở trên bàn.
Thì có nhìn sang cái ghế bên cạnh thì phát hiện ra là có một cái ví của một công dân nào đó để quên.
Thì tôi có cầm cái ví đấy lên kiểm tra thì thấy trong đó có khá là nhiều tiền và giấy tờ quan trọng.
thì tôi có cầm cái ví lên kiểm tra thì thấy trong đó có khá là nhiều tiền và giấy tờ quan trọng h bên cạnh thì thấy trong đó có khá là nhiều tiền và giấy tờ quan trọng
Chưa nộp hộ chiếu nên là cũng không có cái thông tin và cũng không có số điện thoại để liên lạc.
Qua xác minh thông tin, xác định chủ nhân của chiếc ví là ông Nguyễn Văn Tiến.
Trú tại phường Cầu Đất, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Ngay sau đó, ông Nguyễn Văn Tiến đã được cán bộ phòng quản lý xuất nhập cảnh.
Mà trực tiếp là Trung tá Phạm Thị Ánh trao trả lại toàn bộ tài sản bị mất.
Ông Tiến đã nhận lại tài sản của mình trong niềm vui phấn khởi và xúc động.
Tôi hỏi phòng quản lý xuất nhập cảnh.
Mà khi biết được là chị Ánh là một cán bộ ở trong phòng xuất nhập cảnh này.
Đã nhặt được cái ví của tôi và chị ấy nói là chị đã giữ bảo quản cho tôi từ hôm qua.
Và cơ quan công an ở đây đã niêm phong đàng hoàng về tài sản của tôi.
Thật sự là tôi cảm thấy là rất là cảm ơn và xúc động trước cái hành động.
Của các chiến sĩ.
Ở đây.
Tôi mà bất cứ một cán bộ chiến sĩ nào mà nhặt được cái tài sản đánh rơi của công dân.
Thì cũng đều phải có ý thức là bảo vệ và giữ gìn cái tài sản đó cho công dân.
Bởi vì là vào đặt vị trí vào mình cũng thế thôi.
Khi mà mất một cái tài sản gì đấy thì cũng sẽ cảm thấy rất là lo lắng.
Mà nhất là lại những cái giấy tờ tùy thân quan trọng ấy.
Với một cái trách nhiệm của một người công an nhân dân.
Thì không phải là cá nhân tôi mà vào bất cứ ai cũng vậy thôi.
Thì sẽ là đều phải có ý thức để làm cái việc đó.
Việc làm trên tuy nhỏ bé nhưng thể hiện sự tận tụy, trách nhiệm của mỗi cán bộ chiến sĩ.
Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an thành phố Hải Phòng.
Trong công tác tiếp và giải quyết công việc với nhân dân.
Từ đó lan tỏa, xây dựng hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an thành phố Cảng.